Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã đến Thổ Nhĩ Kỳ để thảo luận với người đồng cấp nước chủ nhà.
Mevlut Cavusoglu về nhiều chủ đề, trong đó có triển vọng tương lai của thỏa thuận quan trọng.
Cho phép xuất khẩu ngũ cốc từ các cảng của Ukraine thông qua hành lang an toàn trên Biển Đen.
Theo kế hoạch, ngoại trưởng hai nước cũng sẽ trao đổi về các vấn đề năng lượng.
Xung đột Ukraine, tranh chấp tại khu vực Nagorno-Karabakh.
Cũng như đối thoại giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Thổ Nhĩ Kỳ, thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, có quan hệ tốt đẹp với cả hai quốc gia láng giềng ở Biển Đen.
Đang kêu gọi Nga và Ukraine nối lại đàm phán hòa bình dựa trên những nỗ lực ngoại giao hồi năm ngoái.
Về phần mình, Nga cũng đang thúc đẩy Thổ Nhĩ Kỳ và Syri bình thường hóa mối quan hệ phức tạp.
Sau nhiều năm căng thẳng kể từ sau cuộc nội chiến năm 2011 ở Syri.
Khiến hơn 500.000 người thiệt mạng và hàng triệu người phải di tản.